Giữa lúc toàn tỉnh Kiên Giang đang giãn cách xã hội để phòng chống dịch bệnh theo chỉ thị 16 của Thủ tướng Chính phủ.
Thì 8 người là đàn ông và phụ nữ cùng ngụ tại xã Bình An, huyện Châu Thành, tỉnh Kiên Giang đã tụ tập tại một căn nhà bỏ hoang để chơi đánh bạc ăn tiền.
Trong lúc các con bạc đang say sưa sát phạt lẫn nhau thì bị công an ập vào và bắt quả tang.
Vào ngày 21 tháng 9, Công an huyện Châu Thành, tỉnh Kiên Giang đã tống đạt quyết định xử phạt vi phạm hành chính đối với 8 đối tượng.
Với số tiền là 101,5 triệu đồng về hành vi đánh bạc trái phép, không thực hiện quyết định áp dụng biện pháp hạn chế tập trung đông người.
Và hành vi không thực hiện biện pháp bảo vệ cá nhân đối với người có nguy cơ mắc dịch bệnh theo hướng dẫn của cơ quan y tế.
Trước đó vào chiều ngày 1 tháng 9 tại một ngôi nhà bỏ hoang thuộc ấp Minh Phong, xã Bình An, huyện Châu Thành.
Nhiều đối tượng đã tụ tập đánh bạc với hình thức lắc tài xỉu ăn tiền thì bị lực lượng công an ập vào và bắt quả tang.
Tại hiện trường, công an đã tạm giữ 8 người, một bộ tài xỉu và số tiền là 17 triệu đồng.
Bao gồm cả trên người đối tượng, 7 xe máy và một số tăng vật khác có liên quan.